Tại Hà Nội, Cục Điện lực và Năng lượng tái tạo Bộ Công Thương phối hợp với Đại sứ quán Thụy Điển.
Đã tổ chức hội thảo triển vọng hợp tác Việt Nam Thụy Điển trong lĩnh vực năng lượng.
Việt Nam với tiềm năng rất lớn về năng lượng, đặc biệt là năng lượng tái tạo.
Sẽ đóng vai trò quan trọng khi giá cả loại năng lượng này đang cạnh tranh hơn so với năng lượng truyền thống.
Và có thể giúp giải quyết vấn đề môi trường.
Thụy Điển có kinh nghiệm và các giải pháp hiệu quả trong phát triển năng lượng nhiều năm.
Trên bảng xếp hạng toàn cầu, Thụy Điển đứng đầu về chuyển đổi năng lượng trong 3 năm liên tiếp.
Điều đó cho thấy hai nước có tiềm năng hợp tác lớn.
Tại hội thảo, Thứ trưởng Bộ Công Thương Hoàng Quốc Vượng khẳng định.
Thụy Điển là một trong những quốc gia đi đầu trong phát triển năng lượng xanh, ít chất thải.
Vì vậy, Việt Nam mong muốn học hỏi kinh nghiệm và hợp tác phát triển năng lượng.
Đặc biệt là năng lượng tái tạo từ phía các doanh nghiệp Thụy Điển.
Trong bối cảnh Việt Nam đang xây dựng các cơ chế chính sách mới cho phát triển năng lượng.
Hội thảo này là dấu mốc đầu tiên cho sự hợp tác mới trong lĩnh vực năng lượng giữa Việt Nam và Thụy Điển.